Trước việc Trung Quốc ngày 18 tháng 4 năm 2020 thông báo thành lập cái gọi là quận Tây Sa.
Tức quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam, và quận Nam Sa, tức quần đảo Trường Sa của Việt Nam.
Tại thành phố Tam Sa, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng phát biểu.
Việt Nam đã nhiều lần mạnh mẽ khẳng định Việt Nam có đầy đủ bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý.
Để khẳng định chủ quyền đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Lập trường nhất quán của Việt Nam là phản đối mạnh mẽ việc thành lập cái gọi là thành phố Tam Sa.
Và các hành vi có liên quan vì đã vi phạm nghiêm trọng chủ quyền của Việt Nam.
Không có giá trị và không được công nhận, không có lợi cho quan hệ hữu nghị giữa các quốc gia.
Và gây thêm phức tạp tình hình Biển Đông, khu vực và thế giới.
Việt Nam yêu cầu Trung Quốc tôn trọng chủ quyền của Việt Nam.
Hủy bỏ các quy định sai trái liên quan đến những việc làm đó và không có những việc làm tương tự trong tương lai.